Liên quan đến vụ việc cháu bé 8 tuổi trú tại phường 22 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh bị hành hạ dẫn đến tử vong gây bức xúc dư luận.
Công an quận Bình Thạnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ đối tượng có liên quan.
Về việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh yêu cầu các bộ ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện ngay một số nhiệm vụ sau.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật, không bỏ lọt tội phạm.
Các bộ Công an, Văn hóa Thể thao và Du lịch, Lao động Thương binh và Xã hội, Giáo dục và Đào tạo, Thông tin và Truyền thông, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các chỉ thị số 18 CTTG ngày 16 tháng 5 năm 2017 về việc tăng cường giải pháp phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em, số 08 CTTG ngày 4 tháng 2 năm 2020 đẩy mạnh công tác phòng chống bạo lực gia đình.
Số 23 CTTG ngày 26 tháng 5 năm 2020 về việc tăng cường các giải pháp bảo đảm thực hiện quyền trẻ em và bảo vệ trẻ em, tập trung chỉ đạo thực hiện các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn hiệu quả các hành vi xâm hại trẻ em, bạo lực gia đình, bạo lực học đường.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, kiên quyết xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi bao che, chậm trễ.
Hoặc không xử lý các vụ hành hạ, xâm hại trẻ em.
Đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao chỉ đạo Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân các cấp phối hợp chặt chẽ với cơ quan điều tra trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử, xử lý nghiêm minh các vụ án có liên quan đến hành vi hành hạ, xâm hại trẻ em theo quy định của pháp luật để răn đe, giáo dục phòng ngừa chung.
Đề nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và các tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đẩy mạnh tuyên truyền, vận động hội viên, đoàn viên và toàn xã hội lên án mạnh mẽ, kịp thời phát hiện thông tin, thông báo tố giác các hành vi hành hạ, xâm hại trẻ em, tăng cường giám sát việc thực thi pháp luật về bảo vệ trẻ em.
Cha, mẹ, người chăm sóc trẻ em, các thành viên trong gia đình đề cao trách nhiệm chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục, bảo vệ tính mạng, thân thể, nhân phẩm, danh dự và bí mật đời sống riêng tư của trẻ em, nâng cao kiến thức, kỹ năng cần thiết để bảo vệ trẻ em, phòng chống xâm hại trẻ em, phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương, cơ quan có thẩm quyền trong công tác bảo vệ trẻ em.